Nhằm góp phần thực hiện mục tiêu phát triển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trở thành tỉnh mạnh về công nghiệp.
Cảng biển, dịch vụ hậu cần cảng và du lịch. Mới đây tại khu công nghiệp Phú Mỹ 3.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã diễn ra lễ khánh thành trung tâm hậu cần logistics.
Trung tâm Vina Japan Shirogen Logistics có tổng mức đầu tư 5,4 triệu đô la Mỹ.
Được xây dựng trên khu đất rộng 2,25 hectare tại khu công nghiệp chuyên sâu Phú Mỹ 3.
Bao gồm các hạng mục dịch vụ hậu cần chuyên về kho bãi, logistics, hệ thống sàn nâng tự động.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy đạt tiêu chuẩn, bãi chứa container.
Vina Japan Shirogen Logistics sẽ tập trung phát triển các dịch vụ logistics tích hợp trọn gói và đồng bộ.
Dự án Vina Japan Syrigen Logistics được kỳ vọng sẽ đóng góp tích cực cho sự phát triển dịch vụ logistics trên địa bàn tỉnh.
Cũng như nâng cao hiệu suất sử dụng cụm cảng Cái Mép Thị Vải.
Góp phần phát triển kinh tế cảng biển, thương mại và đầu tư tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.